Thưa quý vị và các bạn, Thái Bình không chỉ được biết đến là vựa lúa lớn của khu vực đồng bằng.
Châu thổ sông Hồng mà còn là nơi tập trung nhiều làng nghề thủ công có lịch sử hàng trăm năm.
Theo thời gian, các làng nghề đã tồn tại như một phần không thể tách rời trong lịch sử và văn hóa của vùng đất này.
Làng dệt đũi thuộc xã Nam Cao, huyện Kiến Sương là một trong những làng nghề như thế.
Đi qua nhiều giai đoạn thăng trầm, nghề dệt đũi Nam Cao đến nay đã và đang lấy lại vị thế của một thương hiệu nức tiếng một thời.
Khẳng định sức sống bền lâu của một làng nghề truyền thống. Nghề dệt vải đã xuất hiện và phát triển ở nhiều tỉnh thành trong cả nước.
Động, núi Nam Cao cũng lắng lại. Nhưng sau đó, người dân làm nghề lại chuyển hướng sang thị trường Lào, Campuchia và các nước Tây Á.
Nghề dệt đũi được hồi sinh và phát triển hơn xưa, đặc biệt tại xã Nam Cao và các xã lân cận như Lê Lợi, Đình Phùng, Quốc Tuấn.